Thành phố Hồ Chí Minh sẽ ứng dụng trí tuệ nhân tạo và quản lý thu phí đỗ xe lòng đường.
Đây là đề xuất của Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa được UBND thành phố chấp thuận triển khai trong thời gian tới.
Cụ thể khu vực thí điểm ứng dụng này là đường Lê Lai quận 1 và sân bay Tân Sơn Nhất.
Hệ thống ứng dụng trí tuệ nhân tạo để quản lý phí đổ xe thông qua lắp đặt hệ thống camera giám sát bãi đổ xe.
Nhận diện tự động phương tiện lưu thông.
Hệ thống phân loại phương tiện, xe ô tô con, xe tải, taxi, ô tô khách, xe hai bánh, v v.
Xác định thời gian ra vào khu vực sân bay, kiểm soát lưu thông trên các làn xe khác nhau.
Phát hiện tự động các phương tiện vi phạm trực tự an toàn giao thông.
Từ việc phân tích dữ liệu, hệ thống có thể xác định được hiện trạng giao thông hiện tại.
Và dự báo được xu hướng ủng tắc giao thông trong tương lai gần.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm có dự thảo gửi các sở ngành đề xuất việc xử phạt.
Và từ chối đăng kiểm với những ô tô đổ nhưng không trả phí.